Ngay sau khi giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân năm 2017 khép lại.
Bốn vận động viên lọt vào bán kết cũng như các vận động viên giành được huy chương ở từng nội dung.
Sẽ có cơ hội được góp mặt trong đội hình đội tuyển Việt Nam tham dự SEA Games 29 vào tháng 8 tới tại Malaysia.
Thông qua giải đã cho thấy sự tiến bộ vượt bậc của các tay vợt tài năng trẻ.
Cũng như chất lượng chuyên môn của giải đấu ngày càng được nâng cao.
Và một liên minh Trung Đông vào năm sau.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Hồi giáo Ả Rập với sự tham dự của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và các nhà lãnh đạo của 55 quốc gia Hồi giáo đã khởi xướng thành lập một trung tâm.
Chống hoạt động khủng bố toàn cầu tại Riyadh nhằm theo dõi và chống chủ nghĩa cực đoan.
Phát biểu trước lãnh đạo của 55 quốc gia Hồi giáo tại Ả Rập Xê Út.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã kêu gọi lãnh đạo các quốc gia Hồi giáo đưa ra quan điểm phản đối bạo lực.
Dưới danh nghĩa tôn giáo, đồng thời mô tả cuộc chiến chống lại chủ nghĩa cực đoan là cuộc chiến giữa thiện và ác.
Về phần mình, Quốc vương Ả Rập Xê Út Abdulaziz nhấn mạnh.
Ả Rập Xê Út sẽ không khoan dung đối với bất cứ ai tài trợ cho chủ nghĩa khủng bố và quyết tâm loại bỏ tổ chức IS.
Ả Rập Xê Út là điểm dừng chân đầu tiên của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong chuyến công du nước ngoài đầu tiên sau khi nhậm chức, trước khi ông tới thăm Israel, Vatican, Bỉ và Italy.
Triều Tiên vừa lên tiếng xác nhận nước này đã phóng thử thành công một tên lửa đạn đạo chiến lược tầm trung mới.
Qua đó đánh dấu vụ thử thành công thứ hai trong vòng một tuần.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã theo dõi vụ phóng.
Của tên lửa đạn đạo chiến lược đất đối đất Pukguksong 2.
Theo KCNA, vụ phóng thử nhằm kiểm tra lần cuối cùng các thông số kỹ thuật và khả năng thích nghi của tên lửa.
Trong các điều kiện chiến đấu khác nhau.
Trước khi được trang bị cho các đơn vị chiến đấu.
Cùng ngày, nhà lãnh đạo Kim Jong Un cũng phê chuẩn việc triển khai một loại tên lửa đạn đạo tầm trung mới.
Để sử dụng trong chiến đấu.
Trước đó hôm 21 tháng 5, Mỹ và Hàn Quốc đã xác nhận Triều Tiên đã phóng một tên lửa đạn đạo về phía đông.
Đây là vụ phóng tên lửa lần thứ 8 của Triều Tiên trong năm nay và là vụ phóng thứ hai trong vòng một tuần qua.
Vụ phóng tên lửa mới nhất này diễn ra chỉ vài giờ sau khi Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in công bố.
Bổ nhiệm một loạt quan chức nắm giữ nhiều vị trí quan trọng trong nội các Hàn Quốc.
Bộ trưởng phụ trách đàm phán Brexit của Anh David Davey vừa cảnh báo nước này đã chuẩn bị cho trường hợp rời khỏi Liên minh châu Âu.
Mà không đạt được thỏa thuận nào, song cũng nhấn mạnh rằng việc hai bên đi đến một thỏa thuận vẫn là kết quả phù hợp hơn.
Cảnh báo của Bộ trưởng phụ trách đàm phán Brexit của Anh David Davy được đưa ra sau khi Thủ tướng Anh Theresa May.
Từng tuyên bố nếu như không đạt được thỏa thuận phù hợp.
Anh sẽ rút khỏi EU mà không cần thỏa thuận nào, bởi nước này quan ngại rằng một số thành viên trong khối muốn trừng phạt London sau sự kiện Brexit.
Tuy nhiên, bà May cũng bày tỏ mong muốn rằng những đóng góp của Anh trong quá khứ sẽ được đem ra xem xét, nhất là vấn đề số tiền Anh phải trả cho EU khi rời mái nhà chung châu Âu.
Về phần mình, trưởng đoàn đàm phán của EU về Brexit Michel Barnier đề nghị Ủy ban châu Âu tập trung bảo vệ quyền lợi người dân khối này cũng như các vấn đề tài chính và biên giới.
Ông bày tỏ hy vọng sẽ đạt được một thỏa thuận với Anh.
Các vấn đề này vào trong khoảng thời gian từ tháng 10 đến tháng 12 tới. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa có cuộc hội đàm với Thủ tướng Italy Paolo Gentiloni đang ở thăm Paris. Trong đó, chủ đề thảo luận chính là các biện pháp củng cố Liên minh châu Âu.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung sau hội đàm, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khẳng định Pháp mong muốn hợp tác chặt chẽ với Italy, Đức và các nước khác nhằm mục tiêu bảo đảm tương lai phát triển của Liên minh châu Âu EU.
Ông Macron nhấn mạnh rằng EU cần phải trở nên mạnh mẽ, đồng thời cũng phải gần gũi với nguyện vọng của người dân.
Theo nhà lãnh đạo Pháp, cần có một lộ trình để tiến tới thành lập ngân sách chung, một châu Âu thực sự với khu vực đồng tiền chung bền vững, cho phép tăng cường đầu tư và giảm thiểu sự khác biệt về kinh tế giữa các nước trong khối.
Về phần mình, Thủ tướng Italy Paolo Gentiloni cho rằng một trong những ưu tiên hiện nay là đưa các nước EU tiến tới thành lập một liên minh thuế quan và ngân hàng.
Tại cuộc hội đàm, hai bên cũng thảo luận về việc chuẩn bị cho hội nghị G7 dự kiến diễn ra vào các ngày 26 và 27 tháng 5 tới tại Sicily của Italy, cũng như các vấn đề liên quan tới dòng người nhập cư vào châu Âu hiện nay.
Liên quan đến vấn đề nợ của Hy Lạp, Hy Lạp vừa khẳng định là không có lý do gì để các chủ nợ của nước này là Liên minh châu Âu EU và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF trì hoãn giảm nợ, bởi Athens đã hoàn tất nghĩa vụ thông qua các biện pháp thắt lưng buộc bụng trong thời gian qua.
liên quan đến vấn đề nợ của hy lạp hy lạp vừa khẳng định là không có lý do gì để các chủ nợ của nước này là liên minh châu âu hiện nay
Đoạn 2018-2021, quyết định tiếp tục thắt chặt chi tiêu của chính phủ Hy Lạp được đưa ra với hy vọng sẽ được các chủ nợ giải ngân khoản vay mới trong bối cảnh các khoản nợ sẽ đáo hạn vào tháng 7.
Đảng Công lý và Phát triển cầm quyền ở Thổ Nhĩ Kỳ vừa bầu Tổng thống Tayyip Erdogan làm chủ tịch mới của đảng này, đưa ông trở lại vị trí mà ông vốn nắm giữ hơn một thập kỷ cho đến tháng 8 năm 2000.
Ông Erdogan trở thành tổng thống đầu tiên, đồng thời là chủ tịch đảng cầm quyền kể từ năm 1990.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan là ứng cử viên duy nhất cho vị trí chủ tịch đảng cầm quyền tại đại hội bất thường của đảng AKP với sự tham dự của gần 1.500 thành viên chủ chốt.
Ông tiếp quản vị trí người đứng đầu đảng AKP từ Thủ tướng Binali Yildirim sau những thay đổi trong hiến pháp vừa được thông qua trong cuộc trưng cầu ý dân ngày 16 tháng 4 nhằm mở rộng quyền lực cho Tổng thống.
Tổng thống Erdogan đã thành lập AKP từ năm 2001 và dẫn dắt đảng này giành chiến thắng chỉ một năm sau đó.
Việc đa phần người dân Thổ Nhĩ Kỳ thông qua bản hiến pháp sửa đổi trong một cuộc trưng cầu ý dân hồi tháng trước đã giúp ông Erdogan trở lại AKP.
Đây là thay đổi lớn đầu tiên và tức thì theo hiến pháp sửa đổi, trong khi những sửa đổi khác, trong đó có vai trò của Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ, sẽ chỉ có hiệu lực từ ngày 4 tháng 9 năm 2000.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.